Tại Chùa Quán Sứ, Hà Nội, đoàn Ban Tôn giáo Chính phủ đã đến thăm và chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân mùa Vu Lan báo hiếu và kết thúc kỳ an cư kiết hạ.
Trao tặng Giáo hội Phật giáo Việt Nam lãng hoa tươi thắm, đại diện lãnh đạo Ban Tôn giáo Chính phủ đã chúc mừng các vị chức sắc giáo hội tăng thêm một tuổi đạo luôn mạnh khỏe.
Thăng tiến trong con đường tu hành. Đồng thời, bày tỏ mong muốn Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục hướng dẫn bà con Phật tử giữ gìn và phát huy giá trị đạo đức cao đẹp mà truyền thống Phật giáo Việt Nam vốn có.
Tích cực phát huy các truyền thống tốt đẹp, xây dựng giáo hội ngày càng vững mạnh và phát triển, là một tôn giáo luôn đồng hành cùng dân tộc.

Tốt các công tác Phật sự, đem lại ích đời lợi đạo, góp phần xây dựng cuộc sống an lạc, yên vui và hạnh phúc.